Chính sách vay vốn tạo việc làm trong thời gian qua đã trở thành một giải pháp tài chính khá hữu hiệu trong việc tạo điều kiện việc làm tại nhiều địa phương, qua đó góp phần giảm nghèo cho bà con.
Tuy nhiên, nếu nguồn vốn vay cao hơn và kéo dài hơn thì có lẽ những kết quả đạt được có thể khả quan hơn rất nhiều so với thực trạng hiện nay, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Thọ.
Ông Phạm Văn Quang, sống tại xã Phương Lĩnh, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, là một trong số nhiều người dân nơi đây được vay vốn trồng keo để tăng thu nhập cho gia đình.
Tuy nhiên, do thời kỳ sinh trưởng và thu hoạch của cây keo có đặc thù là cây công nghiệp dài ngày, do đó thời hạn vay vốn ngắn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến nguồn thu của gia đình.
ông phạm văn quang sống tại xác phường lĩnh huyện thanh bà tỉnh phú thọ là một trong số nhiều người dân nơi đây được vây vốn ngắn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến nguồn thu của gia đình
Mỗi ngày ông Nguyễn Văn Khánh, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đều chăm chỉ với công việc nhà nông của mình, chăm cây, nuôi lợn, thả cá trong trang trại hơn 10 hectare.
Với khoản đầu tư hơn 1 tỷ cho trang trại, thỉnh thoảng gặp phải dịch bệnh nên khoản tiền 50 triệu mà gia đình ông vay được từ Ngân hàng Chính sách Xã hội qua chương trình vay vốn tạo việc làm.
Không đáng là bao.
Hiện nay gia đình tôi là được vay 50 triệu ngân hàng chính sách. Thực ra đối với cái trang trại của tôi thì tổng diện tích hơn 1 hecta.
Ngân hàng Chính sách mà hỗ trợ cho vay mức vốn như thế thì tôi cảm thấy là quá ít. Thì cũng mong là ngân hàng Chính sách ấy cho vay nâng mức vay lên.
Theo chính sách vay vốn, mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh được vay tối đa 1 tỷ đồng một dự án.
đối với hộ gia đình ngân hàng chính sách đã đưa ra một tỷ đồng một tỷ đồng một tỷ đồng
Đồng một hộ. Tuy nhiên do nhu cầu vay vốn của dân đông nên số hộ vay từ 10 đến 20 triệu chiếm đa số.
Bên cạnh đó, thời hạn đào vốn nhanh cũng gây khó với các hộ đầu tư kinh doanh trồng cây dài ngày.
Có nhiều cái khó khăn, thế nhưng mà cái khó khăn lớn nhất là cái khó khăn về nguồn vốn.
Một trong 15 chương trình rất là quan trọng, thế nhưng mà dư nợ đến bây giờ tổng vốn mới có khoảng 110 tỷ.
Nó chiếm chỉ khoảng cái phần rất nhỏ, vài phần trăm của cái tổng nguồn vốn cho vay hiện tại.
Thiết nghĩ trong quá trình đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế như hiện nay, xu thế đô thị hóa tăng cao, đất sản xuất ngày càng thu hẹp.
Thì các ngành các cấp cần quan tâm bổ sung nhiều hơn đến nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm để hỗ trợ người dân nâng cao hiệu quả các mô hình kinh tế gia đình, góp phần giảm nghèo bền vững.